Từ ngày 22 tháng 4 đến nay, mưa to kèm với rông lốc xảy ra tại tỉnh Điện Biên đã khiến cho hàng trăm ngôi nhà, trường học, trạm y tế xã ở Điện Biên bị thiệt hại nặng nề.
Hiện tại thì lên tới hàng chục tỷ đồng.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tỉnh Điện Biên, rông lốc đã làm cho 585 ngôi nhà của người dân ở các huyện Mường Nhé, Nậm Pồ, Mường Trà, Điện Biên Đông, Tuần Giáo bị tốc mái.
Trong đó có 187 ngôi nhà bị thiệt hại trên 70%, đặc biệt trận rông lốc đã làm tốc mái nhiều điểm trường mầm non và trung học cơ sở trên địa bàn.
Ba cột điện bị đổ sập gây mất điện cục bộ tại hai xã Nà Bùng và Nà Hì.